Mặc dù là ở nhiều nơi trên thế giới thì năm mới 2020 vẫn chưa chính thức bắt đầu.
Tuy nhiên thì nhiều người dân ở nhiều nước thì đã tưng bừng bước vào năm mới 2000.
Với rất nhiều những cái hoạt động rộn ràng mang theo kỳ vọng về một năm nhiều niềm vui, an lành và hạnh phúc.
Đúng 17 giờ chiều 31 tháng 12 theo giờ Việt Nam, tiếng chuông đón chào năm mới đã vang lên trên khắp đảo quốc Samoa.
Người dân Sama và du khách đã cùng nhau chiêm ngưỡng các màn bắn pháo hoa tuyệt vời.
Và nhảy các điệu múa truyền thống. Bên cạnh quốc đảo Samoa, Tonga và đảo Giáng sinh của Cộng hòa Kiribati.
Cũng là những nơi đón giao thừa 2020 sớm nhất trên thế giới.
Tại thành phố Auckland của New Zealand, người dân đã tập trung ngoài trời để tham gia sự kiện đếm ngược mừng năm mới.
Sau New Zealand, Australia đã bước vào năm mới 2020 với màn bắn pháo hoa hoành tráng trên bầu trời Sydney ở thời khắc giao thừa.
Các nước châu Á khác như Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc và Triều Tiên cũng đã chào đón năm mới 2019.